Và ngay bây giờ, khi quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình vào 6 giờ sáng của chúng tôi.
Để bắt đầu một ngày mới thì đây cũng chính là thời điểm quan trọng để chúng ta hãy mỉm cười thật tươi.
Sẵn sàng đón chào mọi niềm vui và thử thách của cuộc sống.
Vâng, với ý nghĩa đặc biệt đó thì chúng tôi xin dành một lời chúc đến quý vị khán giả trên khắp cả nước.
Một tuần mới, một ngày làm việc mới thật nhiều niềm vui và may mắn và rất hiệu quả trong công việc.
Và chương trình ngày hôm nay sẽ có những thông tin gì đáng chú ý? Hãy cùng chúng tôi điểm qua những tin chính.
Liên quan đến vụ côn đồ hỗn chiến đốt xe ô tô ở Bình Định, 9 nghi can đã ra đầu thú.
Triệu lao động Việt Nam có nguy cơ mất việc.
Thách thức của Việt Nam khi cùng với thế giới bước vào thời kỳ cách mạng công nghiệp.
4.0. Đón con ở cổng trường, phụ huynh đã đang vi phạm giao thông.
Grab Việt Nam giảm chiết khấu sau vụ tài xế đình công ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 15 tháng 1 năm 2018, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 73 sẽ khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Hội nghị nhằm đánh giá tình hình kết quả công tác công an năm 2017 và phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2018.
Thông tin về hội nghị sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi được cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Định vận động, 9 nghi can trong vụ hỗn chiến đốt xe ô tô xảy ra vào ngày 3 tháng 9 năm 2017 tại huyện Tuy Phước đã ra đầu thú.
Riêng chủ mưu là Phan Văn Nam, 27 tuổi, chú huyện Tuy Phước, đã ra đầu thú hồi đầu tháng 1.
Trước đó, đêm ngày 3 tháng 9 năm 2017, tại thôn Tùng Giản, xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trong lúc hỗn chiến, nhóm thanh niên dùng lửa đốt xe ô tô mang biển số 77A 02530 do Nguyễn Huy, chú tại xã An Nhơn chạy đến hiện trường gây náo loạn tại địa phương.
Vụ hỗn chiến khiến hai thanh niên bị thương nặng phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố 25 bị can với tội danh giết người, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Một hình thức trộm cắp mới phát sinh khi mà hàng chục công nhân bảo vệ làm việc trên các tàu nước ngoài đã có hành vi là trộm cắp tài sản.
Sự việc trên đã bị lực lượng thuộc Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ đội Chỉ huy Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện và bắt giữ.
Dạng sáng ngày 13 tháng 1, cán bộ chiến sĩ trạm biên phòng cửa khẩu cảng Phú Mỹ tổ chức mật phục trên một tàu hàng quốc tịch Hồng Kông.
Đã phát hiện nhiều công nhân làm việc dưới hầm hàng có hiện tượng gom phế liệu bỏ vào các bao tải.
Kiểm tra xe đầu kéo do ông Nguyễn Văn Đoàn Hải điều khiển đã phát hiện 4 bao tải bên trong chứa đồng và sắt phế liệu.
Có trọng lượng gần 4.500 kg, trong đó có 1.000 kg đồng.
Hiện tại lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm việc với gần 30 công nhân bảo vệ để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Nguồn lao động dồi dào, giá rẻ sẽ không còn là yếu tố tạo nên lợi thế cạnh tranh và thu hút đầu tư nước ngoài.
Sức ép giải quyết việc làm gia tăng được xác định là những thách thức mà Việt Nam cần phải sớm có sự chuẩn bị đối phó.
Khi cùng thế giới bước vào thời kỳ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Theo dự báo, từ nay đến năm 2025, lực lượng lao động Việt Nam tăng.
1,28% một năm.
Lực lượng lao động xã hội sẽ tăng từ gần 55 triệu người năm 2017 lên 62 triệu người vào năm 2025.
Trong đó 46 triệu lao động Việt Nam chưa qua đào tạo sẽ đứng trước nguy cơ không có cơ hội tham gia làm những công việc có mức thu nhập cao.
Bị thay thế bởi lao động robot, trang thiết bị công nghệ thông minh.
Theo ước tính của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, từ nay đến hết tháng Giêng âm lịch.
Tức là khoảng hơn một tháng trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Viện cần 60.000 đơn vị máu để phục vụ cho nhu cầu điều trị.
Và trong đó cần khoảng 30.000 nhóm máu O.
Hiện tại việc cung cấp máu cho điều trị đang dần được cải thiện.
Từ chỗ nhóm máu O chỉ chiếm 18,7% trong tổng số máu dự trữ tại viện.
Từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 12 tháng 1 đã tăng lên 32.
Lượng máu dự trữ trong kho hiện tại là 10.699 đơn vị máu.
Trong đó nhóm máu O là 3.487 đơn vị.
Riêng điểm hiến máu tại viện.
Mỗi ngày đón tiếp khoảng 300 người đến hiến máu.
Thậm chí có ngày cao điểm lên tới 600 người.
Trước đây, ở điểm này chỉ có khoảng 40 người đến hiến máu mỗi ngày.
Một con cá tra dầu nặng 156 kg vừa được đưa từ Campuchia.
Về một nhà hàng ở thành phố Hà Tĩnh khiến nhiều người xôn xao.
Chủ nhà hàng cho biết con cá tra dầu nặng 156 kg.
Dài 2,3 mét, được mua từ một ngư dân đánh bắt trên sông Mekong đoạn chảy qua Campuchia.
Được vận chuyển bằng xe ô tô chuyên dụng về Hà Tĩnh với giá gần 150 triệu đồng.
Khi nghe tin, rất đông người dân hiếu kỳ đã đến nhà hàng này mục sở thị con cá tra dầu khủng.
Chủ nhà hàng đã phải kê một chiếc kệ lớn giải đá lạnh xung quanh để đặt con cá lên cho người dân xem.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng trực tiếp vào lúc 6 giờ sáng trên truyền hình Công an Nhân dân.
và ngay bây giờ biên tập viên hiền minh sẽ cùng với quý vị điểm qua những tin tức mới của hà tĩnh
Điểm qua những tin tức đáng chú ý có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Xin mời chị Hiền Minh.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Vi Oanh.
Thưa quý vị, trong ngày thứ hai khởi đầu một tuần mới này.
Thì chắc hẳn là trên các số báo ra ngày hôm nay sẽ có rất nhiều thông tin đáng chú ý và quan trọng.
Thưa quý vị, dự thảo luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi của Bộ Tài chính.
Đang lấy ý kiến các bộ ngành chuẩn bị trình chính phủ và Quốc hội, dự kiến áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Đang được người dân đặc biệt quan tâm, ghi nhận của báo Lao động.
Theo đó, với hai phương án Bộ Tài chính đưa ra là 5 đến 35% đối với các mức thu nhập chịu thuế.
Từ 10 đến trên 80 triệu đồng.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tính thuế theo các phương án vẫn còn lúng túng và vô lý.
Bởi theo lương cơ bản tăng, thu nhập của người dân cũng được tăng theo.
Tuy nhiên, các chi phí khác cũng đều tăng theo.
Nhưng một số chính sách như giảm trừ gia cảnh vẫn giữ nguyên.
Vì thế thu nhập của người dân thì ở mức cao và phải chịu thuế.
Nhưng thực chất, mức thuế này vẫn chưa phù hợp với thực tế.
Trong thời gian tới, tất cả các bệnh viện công lập phải tự chủ hoàn toàn về tài chính.
Trừ những đơn vị y tế đặc thù.
Đây được coi là xu thế tất yếu trong quá trình phát triển của ngành y tế.
Để phù hợp với cơ chế thị trường, đáp ứng yêu cầu nâng cao chất lượng.
Nhưng đối với tuyến y tế cơ sở, tự chủ tài chính vẫn là một thách thức không nhỏ.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Theo đó, việc tự chủ tài chính sẽ khiến bệnh nhân được hưởng chất lượng dịch vụ y tế tốt hơn.
Tạo ra môi trường cạnh tranh giữa các cơ sở y tế.
Thế nhưng đối với tuyến y tế cơ sở, do thiếu sức cạnh tranh với các bệnh viện tuyến trên.
Bởi không được đầu tư trang thiết bị và chất lượng đội ngũ cán bộ.
Cùng với đó là tâm lý của bệnh nhân khi luôn dồn về các bệnh viện tuyến trên.
Nên việc tự chủ tài chính với các đơn vị y tế tuyến cơ sở là khá khó khăn.
Đến thời điểm hiện tại, chương trình giáo dục phổ thông mới đã hoàn thiện.
Và chuẩn bị đưa ra lấy ý kiến nhân dân.
Ghi nhận trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Theo đó, với nhiều nội dung cải tiến, giảm số lượng các bài học thuộc lòng.
Trong các môn học như ngữ văn, lịch sử, tăng cường tính suy luận và ứng dụng cho học sinh.
Chương trình giáo dục phổ thông mới cũng dành nhiều thời gian hơn cho các hoạt động thực tế.
Đặc biệt là việc áp dụng các môn khoa học trong thực tế.
Điều này cũng làm tăng tính phân loại và chủ động của học sinh.
Từ đó tạo điều kiện để hướng nghiệp cho học sinh từ cấp tiểu học.

Cho các hoạt động ngoài trời.
Và nếu như quý vị và các bạn đang có kế hoạch đi du lịch.
Thì có thể tìm đến những địa điểm du lịch nổi tiếng tại phương Nam.
Ví dụ như là chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ hay là Cù Giao Chàm, Thới Sơn, Tiền Giang.
Và vườn quốc gia Tràm Chim, Đồng Tháp.
Để tận hưởng cuộc sống tươi đẹp và cảm nhận được nắng ấm đang trải dài tại đây.
Thế còn bây giờ thì mời quý vị hãy đến với những thông tin thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết vào năm 2020 sẽ xây dựng nhà ga mới của cảng hàng không Vinh, Nghệ An.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không phối hợp với tỉnh Nghệ An rà soát lại quy hoạch cảng hàng không Vinh.
Có kế hoạch đầu tư hệ thống đường băng, nhà ga, sân đỗ máy bay một cách tổng thể, toàn diện, đồng bộ và khoa học.
Sau khi có quy hoạch sẽ tiến hành triển khai từng bước theo lộ trình, tránh đầu tư theo kiểu chắp vá manh mún như hiện nay.
Những toa xe rộng rãi, các suất ăn hàng không phục vụ trên tàu. Đó là một trong những thay đổi đáng chú ý nhất trên những chuyến tàu chất lượng cao 5 sao của ngành đường sắt.
Và bắt đầu từ ngày 10 tháng 1, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã đưa 6 đoàn tàu khách đóng mới khai thác trên tuyến đường sắt Thống Nhất.
Phóng sự sau sẽ giúp quý vị các bạn hiểu rõ hơn những thay đổi của loại hình vận tải này.
Thay đổi, hài lòng hơn. Đó là những suy nghĩ đầu tiên của hành khách khi trải nghiệm chuyến tàu chất lượng cao của ngành đường sắt.
Thực sự là tôi rất là thích cái đoàn tàu này vì ở trên tàu thì thứ nhất là nó có điện này, rồi cái độ rộng rãi như này. Tôi đi tàu tôi có thể làm việc được.
Nhìn chung là đi tàu mới là được ăn cơm mà của hãng hàng không này là sạch sẽ, là cơm thì nói chung là an toàn vệ sinh thực phẩm là nên bà con là yên tâm.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, việc đưa vào sử dụng và đóng mới toa xe.
Không chỉ tăng tính hiện đại, an toàn của đường sắt mà còn góp phần vào giảm chi phí giá thành.
Vẫn duy trì cái giá bán này nhưng mà chất lượng dịch vụ thì sẽ được tăng lên đáng kể qua từng năm từng tháng thì sẽ được tăng lên.
Và cùng với đó là cái chất lượng hạ tầng tăng lên thì cái sẽ phục vụ đi lại cho người dân nó sẽ được tốt hơn, nó sẽ thân thiện hơn và nó sẽ đảm bảo an toàn hơn.

tổng công ty đường sắt việt nam cũng chỉ tăng tính hiện đại an toàn của đồng sắt mà còn góp phần vào giảm chi phí giá thành
Và tiểu mục livestream với khán giả cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Hy vọng rằng 30 phút đồng hành cùng với chương trình, quý vị đã có một khởi đầu thật là hoàn hảo cho một ngày mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.